Tại buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 3 diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội.
Nhiều vấn đề như bảo đảm tiến độ thi hành luật nhà ở, luật kinh doanh bất động sản.
Áp lực điều hành tỷ giá, các vụ đại án được các cơ quan báo chí quan tâm.
Chia sẻ với báo chí về áp lực tỷ giá tăng cao, Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Đào Minh Tú khẳng định.
Sẽ điều hành tỷ giá hết sức linh hoạt, lên xuống cùng xu thế chung.
Nhưng vẫn bảo đảm ổn định kinh tế vĩ mô, cân đối ngoại tệ.
Tỷ giá là một trong những cái điều hành kinh tế vĩ mô rất quan trọng.
Bởi vì cái tỷ giá nó không chỉ ảnh hưởng đến vấn đề về cái giá trị đồng tiền, sức mua đồng tiền Việt Nam.
Mà nó còn ảnh hưởng rất nhiều đến các chính sách kinh tế của chúng ta.
Đặc biệt là sự ổn định kể cả vĩ mô cũng như là cái vấn đề kiểm soát lạm phát.
Cũng như là tác động tâm lý đến thị trường và vấn đề ngoại tệ.
Chiếm đoạt tiền gửi tiết kiệm của người. Liên quan đến vụ án tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải và du lịch Xuyên Việt. Đại học quốc gia thì
Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn của Bộ Công an cho biết.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố, bắt tạm giam đối với ông Trần Duy Đông.
Phó Cục trưởng Cục Xúc tiến Thương mại Bộ Công Thương để điều tra về tội nhận hối lộ.
Cục An ninh điều tra Bộ Công an A09 thì đã khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam đối với 3 bị can. Một là ông Trần Duy Đông.
Về lộ trình triển khai xây dựng các nghị định triển khai hai dự án luật nhà ở và luật kinh doanh bất động sản vừa được Quốc hội thông qua.
Thứ trưởng Bộ Xây dựng Nguyễn Văn Sinh cho biết, Bộ đã thành lập ban soạn thảo, tổ biên tập, xây dựng dự thảo 5 nghị định.
Bộ đã đăng tải dự thảo các nghị định lên cổng thông tin điện tử chính phủ và Bộ Xây dựng.
Lấy ý kiến rộng rãi của người dân doanh nghiệp, gửi lấy ý kiến các bộ ngành địa phương, hiệp hội, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cùng các tổ chức cá nhân liên quan.
Với tiến độ này, Bộ Xây dựng bảo đảm yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ là phải khẩn trương triển khai xây dựng các nghị định.
Để đẩy sớm việc thi hành hai luật từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Hôm nay, đoàn công tác của Bộ Ngoại giao đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Lạng Sơn về kết quả công tác đối ngoại của tỉnh từ đầu nhiệm kỳ đến nay.
Công tác hỗ trợ thúc đẩy hồ sơ công viên địa chất Lạng Sơn sớm được công nhận là công viên địa chất toàn cầu.
Tỉnh Lạng Sơn cần tiếp tục làm tốt công tác đối.
Ngoại xây dựng làm sâu sắc mối quan hệ hợp tác hữu nghị với các địa phương của các nước, nhất là Trung Quốc.
Để có thể tranh thủ tối đa mọi nguồn lực bên ngoài, tạo đột phá trong phát triển kinh tế xã hội địa phương.
Bảo đảm quốc phòng an ninh, nâng cao vai trò vị thế, hình ảnh xứ Lạng để thu hút nhà đầu tư, khách du lịch.
Chú trọng hợp tác trong lĩnh vực xuất nhập cảnh, phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại.
Thúc đẩy tuần tra chung bảo đảm an ninh trật tự trên tuyến biên giới.
Lạng Sơn nghiên cứu xây dựng mô hình cửa khẩu thông minh phù hợp thực tế, nâng cao hiệu suất thông quan.
Bộ Ngoại giao sẽ hỗ trợ tỉnh mở rộng quan hệ hợp tác hữu nghị giữa Lạng Sơn với các địa phương của các nước.
Tổ chức xúc tiến thương mại, thu hút đầu tư vào địa bàn tỉnh.
Phối hợp tỉnh hoàn thiện các thủ tục đề nghị Tổ chức Giáo dục, Khoa học và Văn hóa của Liên Hợp Quốc UNESCO.
Công nhận công viên địa chất Lạng Sơn là công viên địa chất toàn cầu.
Chiều nay tại thành phố Đà Lạt, lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng đã có buổi làm việc với lãnh đạo các cơ quan báo chí trung ương và địa phương.
Đồng chí Lê Quốc Minh, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Thái Học, quyền Bí thư Tỉnh ủy Lâm Đồng, đồng chủ trì buổi làm việc.
Sau khi lắng nghe ý kiến tâm huyết của các phóng viên, nhà báo tại buổi làm việc.
Đồng chí Lê Quốc Minh, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam khẳng định.
Nhiệm vụ đặc biệt quan trọng của báo chí là tuyên truyền chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Bên cạnh đó, báo chí cũng cần làm tốt công tác phản biện, là diễn đàn cầu nối giữa Đảng với nhân dân nhằm hướng tới việc xây dựng xã hội tốt đẹp.
Để dung hòa những nhiệm vụ quan trọng này là điều thực sự khó khăn.
Bởi vậy, lãnh đạo các ngành, địa phương cần có sự thay đổi tư duy trong việc tiếp xúc với báo chí, thẳng thắn đối thoại, trao đổi những vấn đề lớn của địa phương để lan tỏa những thông điệp đối với xã hội.
Đồng chí Lê Quốc Minh tin tưởng, thời gian tới, Lâm Đồng sẽ có sự tiến triển tốt đẹp trong mối quan hệ với các cơ quan báo chí.
Là cơ sở để địa phương và báo chí cùng đồng hành xây dựng Lâm Đồng nói riêng và đất nước nói chung.
Kết luận buổi làm việc, đồng chí quyền Bí thư Tỉnh ủy Lâm Đồng khẳng định.
Lâm Đồng sẽ rà soát lại việc thực hiện trách nhiệm của cơ quan nhà nước đối với các cơ quan báo chí theo đúng luật báo chí để có sự điều chỉnh hợp lý, hiệu quả.
Đồng thời sẽ sát cánh cùng các cơ quan báo chí làm việc trên tinh thần trách nhiệm để có sự phối hợp làm tốt nhiệm vụ của mỗi bên.